Lực lượng liên ngành tỉnh Quảng Bình vừa kiểm tra và phát hiện ba hầm gỗ mun quý hiếm được chôn cất trong vườn hai gia đình ở xã biên giới Thượng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Hạt Kiểm lâm huyện Bố Trạch đang điều tra xem đây có phải là số gỗ mun khai thác trái phép, đồng thời tịch thu số gỗ trên.
Theo đó, địa điểm phát hiện là trong vườn nhà ông Nguyễn Trung Kính và ông Mai Xuân Sử thuộc bản Cu Tồn, xã Thượng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Trong bao hố sâu khá tinh vi, lực lượng chức năng đã phát hiện có 97 phách gỗ mun có đường kính từ 30 đến 50 cm, dài từ 3 đến 4 m với khối lượng gần 7 m.
Theo nhận định của lực lượng chức năng, số gỗ trên đã được chôn cất ở đây khoảng 8 tháng, một số phách gỗ đã có hiện tượng mối mọt.
Hiện số gỗ trên đã được vận chuyển về hạt kiểm lâm huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình để tiếp tục điều tra làm rõ.